Trường Đại học Quảng Bình, Ban Thường vụ tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với báo Tiền Phong tổ chức.
Ngày hội hiến máu mang tên Chủ nhật đỏ lần thứ 9 năm 2017 với sự tham gia của hơn 1.000 đoàn viên thanh niên.
Với tinh thần san sẻ yêu thương, một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, đoàn viên thanh niên và.
Các tầng lớp nhân dân đã tham gia ngày hội Chủ nhật đỏ, Quảng Bình đã hiến được 546 đơn vị máu.
Vượt 46 đơn vị máu so với yêu cầu đặt ra. Ngày hội Chủ nhật đỏ năm 2017 diễn ra tại 25 tỉnh.
Thành trong cả nước. Qua 8 năm, Ngày hội Chủ nhật đỏ thực sự lớn mạnh và tạo được sức lan tỏa mạnh mẽ.
Những giọt máu trong ngày hội đã kịp thời cứu sống hàng ngàn bệnh nhân, thắp lên ngọn lửa niềm tin.
Hy vọng trở thành nhịp cầu nối đầy tính nhân văn, nhất là trong mỗi dịp Tết đến xuân về.